Tại buổi làm việc giữa Tiểu ban Kinh tế Xã hội chuẩn bị Đại hội lần thứ 13 của Đảng với Hà Nội và 13 địa phương phía Bắc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao các tham luận của các tỉnh thành là những tư liệu tốt mang ý nghĩa tổng kết rất hiệu quả.
Qua đây, tiểu ban sẽ tiếp thu nghiêm túc, tổng hợp hoàn thiện báo cáo kinh tế xã hội trình đại hội.
Thủ tướng nêu rõ, việc triển khai kế hoạch, chiến lược của các địa phương đạt kết quả tốt toàn diện.
Các tỉnh đều tăng trưởng cao, cơ bản đạt mục tiêu đề ra, quy mô nền kinh tế tăng lên, cơ sở hạ tầng được cải thiện mạnh mẽ.
Đó là công sức, kết quả của công cuộc hơn 30 năm đổi mới dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự chỉ đạo điều hành của Chính phủ, sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Không chỉ coi trọng phát triển kinh tế, chúng ta còn quan tâm lĩnh vực an sinh xã hội, giáo dục, y tế.
Trong phát triển đã quan tâm, chú trọng môi trường hơn so với những năm trước đây.
Chính sách phát triển đã tiếp cận kinh tế thị trường, các tỉnh chú trọng nâng cao năng lực cạnh tranh, cải thiện môi trường kinh doanh.
Các địa phương đều xã hội hóa nguồn lực mạnh mẽ trong phát triển.
Bộ mặt nông thôn, miền núi, đô thị đã đổi thay nhiều so với những năm trước.
Quốc phòng an ninh được bảo đảm. Các địa phương cũng coi trọng việc phát triển doanh nghiệp tư nhân.
Quản lý nhà nước. Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần từng địa phương phải đẩy mạnh cải cách hành chính, đổi mới cách làm việc, tích cực đổi mới sáng tạo, tránh dựa dẫm, từ đó đóng góp vào sự phát triển chung của đất nước.